Đó là thực tế đang diễn ra trên tuyến sông tiếp giáp giữa thành phố Hà Nội với ba tỉnh Vĩnh Phúc, Hưng Yên và Phú Thọ.
Và đây cũng chính là nguyên nhân phát sinh những mâu thuẫn tranh chấp địa bàn khai thác, nhất là tại các mỏ cát giáp ranh.
Trước những diễn biến phức tạp của nạn khai thác cát trái phép.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang chỉ đạo các ban ngành chức năng vào cuộc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Dùng tàu hút công suất lớn, lợi dụng địa bàn giáp ranh để hoạt động. Mỗi ngày, chủ phương tiện này kiếm hàng trăm.
Đây là một tàu hút cát có công suất lớn vừa bị công an huyện Ba Vì bắt quả tang khi đang khai thác cát ở trên sông Hồng.
Với công suất khai thác lên tới 60 mét khối một giờ thì những cái chủ tàu này vẫn đang lợi dụng cái sự sơ hở của lực lượng chức năng để khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Và những cái diễn biến của những cái phương tiện khai thác cát tặc trên sông Hồng thì cho thấy những cái biện pháp đấu tranh.
Của lực lượng chức năng vẫn đang rất khó khăn.
Đoạn sông Hồng này chảy qua thị xã Sơn Tây, Hà Nội và huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phần lòng sông phía Hà Nội bị cấm khai thác cát dưới mọi hình thức.
Còn phía Vĩnh Phúc, doanh nghiệp lại được tỉnh cấp phép khai thác.
Cảnh khai thác rầm rộ cả ngày lẫn đêm.
Nguồn lợi kinh tế lớn cùng với mâu.
Kịp thời xử lý những đối tượng lợi dụng khai thác cát trái phép.